Có chất độc, nhiễm chất độc màu da cam dioxin. Ông Vũ Ngọc Lự ở đội 6, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Dù mang trong mình chất độc da cam.
Nhưng với sự nỗ lực của bản thân, gia đình.
Ông đã vượt qua khó khăn, làm giàu trên chính mảnh đất này.
Với diện tích đất nông nghiệp sẵn có.
Ông đã đào ao thả cá, trồng rau và cây ăn quả cho năng suất cao.
Nhờ đó, ông đã xây dựng nhà cửa khang trang, tiện nghi.
Qua quá trình như thế là được tôi luyện trong quân đội.
Khi mà trở về đời thường cùng với anh em đồng đội.
Thế là phấn đấu tham gia công tác xã hội.
Thế là ngoài ra là làm ăn kinh tế, vườn, trồng rau.
Hiện nay toàn tỉnh Điện Biên còn 257 trường hợp bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Trong đó có 220 trường hợp tham gia chiến đấu trực tiếp.
Và 37 trường hợp là thế hệ thứ hai.
Những năm qua, Hội nạn nhân chất độc.

Cùng chính quyền cơ sở quan tâm đối với các nạn nhân chất độc da cam.
Bằng việc xây nhà tỉnh nghĩa, sửa chữa nhà rột nát, thăm hỏi, tặng quà.
Đặc biệt là các chương trình hỗ trợ vay vốn phát triển kinh tế.
Nhiều hội viên vươn lên thoát nghèo trở thành khá giả.
Giờ cho đến năm 2019 thì cũng đang tiến hành kêu gọi.
Bước đầu thì cũng được các ngành, các cấp, các nhà hảo tâm.
Cũng đã chung tay góp sức chia sẻ nỗi đau da cam.
Từng bước được giảm bớt được cái khó khăn cho anh em.
Trong thời gian tới, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục có nhiều hoạt động cụ thể hơn nữa.
Để huy động mọi tiềm năng, nguồn lực của xã hội.
Tranh thủ tấm lòng hảo tâm của tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Giúp đỡ nhiều hơn cho các gia đình hội viên nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Khu đô thị sinh thái Bình Quới Thanh Đa.
Thuộc địa bàn phường hai mươi bốn.
Quận Bình Thạnh được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt.
Để làm khu văn hóa, thể thao, du lịch nghỉ dưỡng giải trí từ năm 1997.
Nhưng gần 30 năm đã trôi qua, siêu dự án này vẫn nằm im trên giấy.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm trong khu quy hoạch nên nhà cửa ở đây không được sửa sang.
Sập xệ, xung quanh lại được bao bọc bởi sông Sài Gòn.
Nên hễ cứ mưa xuống, khu vực này lại chìm ngập trong biển nước.
Nhiều căn nhà xây dựng tạm bợ, chắp vá bằng những tấm tôn cũ.
Khiến cuộc sống của người dân nơi đây vô cùng khó khăn.
Nó ô nhiễm quá, vì là cứ mỗi một trận mưa xuống ấy.
Là nước ở trên đầu nguồn kia nó đổ về là nước đen như than tro luôn.
Mà nó hôi, nghĩa là nó hôi nhưng mà nó hôi nó lại hắc á.
Nó bốc mùi lên xong nó bay vào trong nhà, nghĩa là chịu không nổi luôn.
Trẻ ở đây thì nó toàn hít những cái mùi đó vào là viêm họng rồi viêm mũi là bị thường xuyên luôn.
Không chỉ nhà cửa, đường xá tại đây cũng chằng chịt ổ gà, ổ voi.
Các con đường đổ bê tông chỉ rộng khoảng 2 mét nên đi lại khó khăn.
Đáng lo ngại hơn là tình trạng ngập nước tại khu vực này mỗi khi mùa mưa đến.
Mặc dù sống khổ sở như vậy, nhưng người dân ở đây vẫn phải bám trụ mưu sinh để chờ dự án.
Nếu không thì bỏ cái giải tỏa đi để cho dân ta ổn định sống.
Theo quy hoạch, dự án khu đô thị sinh thái Bình Quới Thanh Đa có diện tích rộng 426 hecta.
Sẽ là khu đô thị với đầy đủ chức năng dành cho các hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch, nghỉ dưỡng tầm cỡ quốc tế.
Để kết nối đến bán đảo này, sẽ xây dựng một số cây cầu bắc qua sông Sài Gòn để nối với các quận lân cận.
Tổng mức đầu tư ban đầu cho hai hạng mục của dự án ước tính 29.900 tỷ đồng, khoảng 1,35 tỷ đô la.
Đến nay, sau gần 30 năm, dự án vẫn chưa được triển khai.
Trong khi đó, người dân vẫn tiếp tục đợi chờ trong cảnh tạm bợ.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại điểm nóng khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết đã và sẽ triển khai 7 dự án từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Với nguồn vốn đầu tư 5.600 tỷ đồng.
Trên cơ sở Bộ Giao thông Vận tải đã điều chỉnh quy hoạch sân bay Tân Sơn Nhất đến năm 2030.
Sẽ khai thác 50 triệu hành khách trên một năm.
Do đó, hạ tầng giao thông quanh cửa ngõ sân bay cần được đầu tư để đáp ứng kịp thời.
Cụ thể phải làm đường song song với đường Cộng Hòa đến Trường Chinh dài 4 km.
Có quy mô từ 6 đến 8 làn xe kết nối với nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố sẽ đầu tư mở rộng hàng loạt tuyến đường xung quanh sân bay.
Gồm đường Hoàng Hoa Thám, đường Tân Kỳ Tân Quý, đường Trường Chinh.
Đoạn từ Cộng Hòa đến Phạm Văn Bạch, nâng cấp đường Tân Sơn.
Ngoài ra còn tổ chức lại giao thông kết nối bên trong sân bay.
Trước đó, để giải quyết cấp bách tình trạng ùn tắc giao thông tại sân bay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm mới hàng loạt cây cầu vượt quanh khu vực này.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố Đông Hà.
Một tháng 8 năm 2009, 11 tháng 8 năm hai nghìn mười chín.
Đã được long trọng tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Quảng Trị.
Vào ngày hôm qua, 9 tháng 8. Ngày 11 tháng 8 năm 2009, Chính phủ ban hành nghị quyết số 33 thành lập thành phố Đông Hà, đánh dấu bước chuyển.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.